Hàng chục nghìn người dân Israel tối hôm qua đã đổ xuống đường biểu tình, kêu gọi chính phủ của Thủ tướng Benjamin Netanyahu.
Nhanh chóng đạt được một thỏa thuận ngừng bắn tại dải Gaza nhằm giải thoát cho hơn 130 con tin đang bị giam giữ tại đây.
Các cuộc biểu tình tập trung chủ yếu ở các thành phố lớn như Tel Aviv, Jerusalem, Beersheba, Haifa.
Đặc biệt tại Tel Aviv, hàng chục nghìn người tập trung quanh khu phố Kaplan, nơi đặt trụ sở một số cơ quan chính phủ.
Nhiều người cho rằng chỉ có thông qua ngừng bắn mới giúp có thêm con tin được thả.
Một số người quá khích đã bị cảnh sát tạm giữ hoặc dùng bạo lực để giải tán.
Làn sóng biểu tình vào cuối tuần gia tăng đột ngột từ cuối tuần trước tại nhiều địa phương ở Israel.
Trong bối cảnh hơn 3 tháng qua, hầu như chưa có thêm con tin nào được giải cứu.
Đồng thời, một loạt diễn biến gần đây trên chính trường đang khiến Israel ngày càng bị phản đối bởi cộng đồng quốc tế.
Bao gồm cả Mỹ, đồng minh thân cận nhất.